Quý vị đang theo dõi tin nóng mới nhất trên kênh báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cuộc đấu tay đôi tại phiên đấu giá lô đất 312 thuộc khu chức năng số 3, khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Tp hcm đã tạo nên màn trả giá vô tiền khoáng hậu cho lô đất lên tới 2,4 tỷ đồng một mét vuông.
Rất nhiều người đã đặt câu hỏi không chỉ với Tân Hoàng Minh mà còn với chính tiềm lực công ty nước ngoài.
Khiến Tân Hoàng Minh chốt bước giá khủng ở Thủ Thiêm, tầm cỡ thế nào?
Câu trả lời sẽ có trong phân tích của chúng tôi.
Capital One Financial tầm cỡ ra sao?
Ngày 11 tháng 1, tập đoàn Tân Hoàng Minh có thông cáo báo chí trong đó cho biết.
Sẽ có văn bản chính thức gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm để báo cáo gửi Trung tâm Phát triển Quỹ đất.
Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tp hcm đề nghị đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán đấu giá tài sản lô đất 312.
Sau tâm thư của ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Công ty trách nhiệm hữu hạng đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt, công ty Ngôi Sao Việt.
Doanh nghiệp đã chính thức xác nhận rút khỏi lô đất 24.500 tỷ đồng ở Thủ Thiêm.
Dù trước đó ngày 17 tháng 12 năm 2021, tức sau một tuần làm việc kể từ ngày đấu giá thành công ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Bốn doanh nghiệp trúng đấu giá các lô đất thuộc khu chức năng số 3, khu đô thị mới Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt đã hoàn tất việc ký hợp đồng mua bán.
Với các cơ quan chức năng của tp hcm. Đồng nghĩa với việc Tân Hoàng Minh chấm dứt hợp đồng mua lô đất.
Thì sẽ bị mất cọc khoản tiền gần 600 tỷ đồng.
Điều dư luận quan tâm lúc này là số phận lô đất vàng được đánh giá đẹp nhất bán đảo Thủ Thiêm sẽ ra sao?
Đơn vị trả giá cao thứ hai trong phiên đấu giá ngày 10 tháng 12 năm 2021 có được mua hay không?
Quay trở lại phiên đấu giá cách đây 3 tháng, tại phiên đấu giá thứ tư ở Trung tâm Đấu giá Tài sản tp hcm.
Phiên đấu giá lô đất có ký hiệu 312 thuộc khu chức năng số 3, khu đô thị mới Thủ Thiêm diễn ra khá kịch tính.
Lô đất số 312 có diện tích 10.059 m hai, có giá khởi điểm là 2.942 tỷ đồng.
Vì có diện tích lớn nhất trong số 4 lô đất được bán đấu giá đợt này, do đó lô đất 312 thu hút nhiều doanh nghiệp tham gia đấu giá.
Ở lượt trả giá 69, đại diện Capital One Financial ra giá 23.800 tỷ đồng cho lô đất này.
Lượt ra giá thứ 70, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt trả giá 24.500 tỷ đồng.
Cao hơn 700 tỷ đồng, để có quyền sử dụng lô đất này, cao gấp 8,3 lần giá khởi điểm.
Như vậy tính ra mỗi mét vuông tại lô đất này được doanh nghiệp trả giá 2,4 tỷ đồng.
Về mức giá khủng tới 700 tỷ đồng, trong tâm thư, ông Đỗ Anh Dũng chia sẻ.
Trong quá trình tham gia đấu giá, có rất nhiều nhà đầu tư trả giá cao đến mức 20.000 tỷ đồng rồi bỏ cuộc.
Khi chỉ còn một nhà đầu tư nước ngoài và tôi tiếp tục tham gia đấu giá.
Nếu tôi bỏ cuộc thì ô đất sẽ thuộc về sở hữu của nhà đầu tư nước ngoài.
Trong suy nghĩ của tôi, lúc đó trào lên lòng tự hào dân tộc.
Danh dự của các tập đoàn đầu tư bất động sản trong nước.
Nên tôi đã quyết tâm trả giá cao hơn 3% là 700 tỷ đồng để giành quyền trúng đấu giá ô đất này.
Ông Dũng viết trong tâm thư.
Nhà đầu tư nước ngoài được ông Dũng nhắc đến là Capital One Financial.
Có trụ sở chính tại tòa nhà Trade Center, số 37 Tôn Đức Thắng, quận 1, tp hcm.
Công ty này thành lập từ năm 2018, có vốn điều lệ là 1.500 tỷ đồng.
Và không có đăng ký thay đổi từ đó đến nay, gồm ba cổ đông chính là ông Trương Hồng Võ.
Nắm 40% cổ phần, ông Lâm Xuân Diệu nắm 26,7% và ông Lý Vĩ Hiền nắm 33,3% cổ phần.
Cổ đông lớn nhất và giữ vị trí tổng giám đốc.
Là ông Trương Hồng Võ.
Lĩnh vực hoạt động của công ty bao gồm tư vấn đầu tư, kinh doanh bất động sản.
Quyền sử dụng đất thuộc chủ sở hữu, đánh giá bất động sản, đấu giá quyền sử dụng đất, v v.
Cả ba cổ đông của Capital One Financial đều là người dân tộc Hoa, quốc tịch Việt Nam.
Và có những dấu ấn kinh doanh trong lĩnh vực bất động sản tại thị trường Việt Nam.
Liên quan đến vấn đề này, nhiều chuyên gia đánh giá phải đấu giá lại.
Về lô đất đấu giá, nhìn nhận ở góc độ pháp lý, theo luật sư Nguyễn Hữu Toại.
Công ty luật trách nhiệm hữu hạng Hừng Đông, đoàn luật sư thành phố Hà Nội trước đó.
Ngày 17 tháng 12, tức sau một tuần làm việc kể từ ngày đấu giá thành công ngày 10 tháng 12.
Bốn doanh nghiệp trúng đấu giá các lô đất thuộc khu chức năng số 3.
Khu đô thị mới Thủ Thiêm, tp Thủ Đức, trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn.
Đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt đã hoàn tất việc ký hợp đồng mua bán.
với các cơ quan chức năng của tp hcm.
Như vậy, phiên đấu giá đã chấm dứt, các bên đã ký hợp đồng mua tài sản đấu giá.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đã có quyết định công nhận kết quả đấu giá.
Trường hợp này không áp dụng quy định đơn vị trả giá cao thứ hai sẽ được mời mua tài sản đấu giá.
Khi Tân Hoàng Minh có văn bản chính thức gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Để báo cáo gửi Trung tâm Phát triển Quỹ đất, Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tp hcm.
Đề nghị đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán đấu giá tài sản lô đất.
Thì trong trường hợp này, doanh nghiệp từ chối kết quả trúng đấu giá.
Không tiếp tục thực hiện hợp đồng với Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp hcm.
Và Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tp hcm.
Theo quy định tại Điều 52 Luật đấu giá tài sản, cuộc đấu giá này không thành công.
Và phải tổ chức cuộc đấu giá khác, luật sư Toại cho biết.
Ủy ban nhân dân tp hcm nói về vụ hủy mua đất vàng Thủ Thiêm.
Trước đó, người phát ngôn của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Ông Đặng Quốc Toàn, chánh văn phòng cho biết, khi nhận được văn bản chính thức của tập đoàn.
Thì Ủy ban nhân dân sẽ có hướng xử lý cụ thể và thông tin cho báo chí được biết.
Ông Toàn khẳng định việc đấu giá các lô đất được thành phố tiến hành chặt chẽ.
Đúng chủ trương, quy định của pháp luật.
Quá trình tổ chức đấu giá cũng được thực hiện rất chặt chẽ theo quy định.
Công khai và minh bạch. Hiện các bên liên quan đang trong quá trình thực hiện.
Kết quả của buổi đấu giá.
Theo các hợp đồng đã ký kết và quy định của pháp luật.
Nếu cá nhân và tổ chức nào có ý kiến khác thì sẽ được xem xét giải quyết căn cứ.
Trên các điều khoản của hợp đồng và theo quy định của pháp luật, ông Toàn nói.
Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố nhấn mạnh, thành phố luôn tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các nhà đầu tư trúng đấu giá, thực hiện dự án sớm và cũng kiên quyết.
Chống hiện tượng thổi giá đầu cơ đất đai.
Trong khi đó, ông Nguyễn Cao Thắng, Giám đốc Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản Nhà nước.
Tại tp hcm cũng cho biết trung tâm chưa nhận được bất cứ văn bản nào của Tân Hoàng Minh.
Về việc hủy hợp đồng.
Để xử lý vụ việc này, phải dựa trên các văn bản chính thức của bên trúng đấu giá.
Gửi cho trung tâm, ông Thắng nói.
Theo ông Thắng, nếu Tân Hoàng Minh hủy hợp đồng tại thời điểm này thì lô đất trên.
Vẫn là đất công thuộc quyền quản lý của nhà nước.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét, xử lý theo quy định và có thể tiến hành đấu giá lại.
Tránh vụ việc tương tự trong tương lai.
Theo luật sư Trần Minh Cường.
Đoàn luật sư tp hcm, nếu tập đoàn Tân Hoàng Minh có văn bản xin hủy kết quả mua bán đấu giá.
Thì căn cứ theo Điều 73 Luật đấu giá tài sản năm 2016, các bên sẽ khôi phục lại tình trạng ban đầu.
Như vậy, quyền sử dụng lô đất sẽ được trả về cho Trung tâm Quỹ đất tp hcm.
Doanh nghiệp trả giá cao thứ hai, công ty Capital One Financial, cũng không đương nhiên được xem.
Là đơn vị trúng đấu giá.
Lý do là việc buổi đấu giá đã kết thúc từ lâu.
Hơn nữa, giá đấu của Capital One Financial trả trong lần ra giá thứ 69.
Cộng với khoản tiền đặt trước chỉ có 24.388,5 tỷ đồng, chưa bằng giá đã trả của Tân Hoàng Minh.
Ngoài ra, luật còn quy định rõ, người trả giá liền kề phải chấp nhận mua tài sản đấu giá.
Thì mới xem xét chấp thuận.
Trên thực tế đã có những tiền lệ xấu về việc người tham gia đấu giá bỏ giá cao ngất.
Rồi sau đó bỏ cọc không mua nữa.
Để tránh tình trạng này, ông Cường đề xuất nên điều chỉnh, bổ sung luật đấu giá tài sản năm 2016.
Theo hướng lọc năng lực tài chính doanh nghiệp ngay từ lúc đặt cọc.
Buộc nộp bổ sung tiền đặt trước ngay sau khi trúng đấu giá hoặc văn bản bảo lãnh thanh toán của tổ chức tín dụng.
Nói về số tiền trúng đấu giá cao bất thường của Tân Hoàng Minh.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Trí Long, nguyên viện trưởng Viện Nghiên cứu Thị trường Giá cả Bộ Tài chính cho rằng.
Đã có những ý kiến bảo vệ mức giá khủng này vì tập đoàn dự kiến làm nên những dự án tầm cỡ giá trị cao.
Ông Long nhìn nhận, việc bỏ đấu giá quá cao khiến mặt bằng được đẩy lên.
Khi doanh nghiệp không mua nữa lại khiến thị trường trở nên khó đoán.
Việc ngân hàng nhà nước có động thái cảnh tỉnh các ngân hàng thương mại như thời gian qua.
Về việc cấp tín dụng là rất cần thiết. Chúng ta cần có kinh nghiệm trong việc này.
Rồi đây số phận của Tân Hoàng Minh sẽ như thế nào? Câu chuyện về lô đất 312 sẽ ra sao?
Chúng ta cùng chờ đợi câu trả lời từ phía cơ quan chức năng và người trong cuộc.